Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã công khai danh sách 2.668 cơ sở mầm non tư thục.
Để các bậc phụ huynh lựa chọn địa điểm giáo dục hợp lý cho con em mình.
Để chuẩn bị cho năm học mới 2019-2020, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ siết chặt quản lý.
Các nhóm trẻ mẫu giáo tư thục và công khai 2.668 cơ sở được cấp phép.
Để giúp phụ huynh nhận biết và lựa chọn trường lớp hợp lý cho con em mình.
Cụ thể, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ tăng cường quản lý các nhóm trẻ, lớp mẫu giáo độc lập tư thục.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và thực hiện công khai thông tin các cơ sở giáo dục mầm non.
Đã được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền cấp phép theo quy định.